Kính chào quý vị khán giả, thưa quý vị, sau một ngày mát mẻ thì hôm nay miền Bắc sẽ tiếp tục có mưa rông.
Dự báo là mai ngày kia mưa rông sẽ lan rộng khắp miền Bắc với lượng mưa lớn.
Di chuyển trong cơn mưa, quý vị cố gắng nên giữ khoảng cách an toàn và đi chậm để có thể kịp thời xử lý những tình huống có thể xảy ra.
Và vì mưa nên là đường xá có thể ùn tắc hơn đôi chút, nên tốt nhất là quý vị hãy thức dậy sớm hơn để tránh bị muộn giờ học giờ làm.